Liên quan đến việc nhiều giáo xứ ở Hà Tĩnh tổ chức hành lễ đông người trong những ngày qua.
Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh khẳng định việc các giáo xứ tổ chức hành lễ đông người.
Là vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng, làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh khẳng định việc các giáo xứ tổ chức hành lễ đông người là đi ngược lại.
Với sự chỉ đạo của Chính phủ, tỉnh Hà Tĩnh, Tòa Thánh Vatican, Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Tòa Giám mục Giáo phận Hà Tĩnh trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Và chỉ thị cách ly toàn xã hội của chính phủ, vi phạm quy định tại luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Ubnd tỉnh yêu cầu Tòa Giám mục Giáo phận Hà Tĩnh chỉ đạo chấm dứt ngay các nghi lễ hoạt động tôn giáo trên địa bàn.